Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt thân mật 100 đại biểu thanh niên tiêu biểu.
Lực lượng quân đội nhân dân, công an nhân dân trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2012-2015. Đây là những tấm gương tiêu biểu của tuổi trẻ quân đội, công an dự tổng kết chương trình.
Phối hợp giữa thanh niên công an và thanh niên quân đội về triển khai, thực hiện, đẩy mạnh học tập.
Làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh giai đoạn 2012-2015, ký chương trình phối hợp giai đoạn hai nghìn.
Về đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, theo chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Nói chuyện với các đại biểu thanh niên quân đội, công an tiêu biểu, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao, biểu dương.
Chúc mừng những chiến công, thành tích xuất sắc của tuổi trẻ Việt Nam nói chung.
Của đoàn viên thanh niên quân đội công an nói riêng đã đạt được trong thời gian qua.
Chúc mừng các tập thể, cá nhân tiêu biểu xuất sắc của tuổi trẻ quân đội, công an được tuyên dương.
khen thưởng trong giai đoạn năm hai nghìn mười hai hai nghìn mười năm
Chủ tịch nước nêu rõ, trong suốt chiều dài lịch sử đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Tuổi trẻ Việt Nam từ thế hệ này sang thế hệ khác đã luôn nêu cao tinh thần yêu nước, không ngại gian khổ.
Hy sinh, sẵn sàng dấn thân vì một nước Việt Nam độc lập, tự do, giàu mạnh, hùng cường.
Các thế hệ thanh niên Việt Nam đã nêu cao tinh thần, khí phách cách mạng, sẵn sàng xung kích.
Hy sinh trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, lập được biết bao thành tích, chiến công hiển hách.
Trong đó có đóng góp rất to lớn của các thế hệ đoàn viên, thanh niên quân đội, công an.
Với nhiều hoạt động phối hợp có ý nghĩa, hình ảnh tuổi trẻ quân đội công an luôn sát cánh cùng các tầng lớp nhân dân.
Trong các hoạt động ba cùng, bốn cùng đã tạo dấu ấn và sức lan tỏa sâu rộng trong cộng đồng.
Tô thắm hình ảnh cao đẹp của anh bộ đội Cụ Hồ, của người chiến sĩ công an cách mạng.
Các đồng chí đã nêu cao cái phẩm chất tốt đẹp của anh bộ đội Cụ Hồ, của người chiến sĩ công an cách mạng.
Đây là những phẩm chất đạo đức rất là cao quý.
Các đồng chí cũng đã nêu cao tinh thần mưu trí, dũng cảm.
Không quản hy sinh gian khổ trong cái việc thực hiện nhiệm vụ đấu tranh với các thế lực thù địch.
Để bảo vệ độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Rồi đấu tranh với các loại tội phạm cũng không kém phần nguy hiểm.
Để bảo vệ cái trật tự an toàn xã hội, bảo vệ tài sản của nhà nước.
Bảo vệ tính mạng và tài sản cho nhân dân.
Chính những cái tấm gương tiêu biểu, những cái hình ảnh của thanh niên quân đội và công an.
Phong trào thi đua trong cái việc thực hiện các nhiệm vụ chuyên môn.
Cũng như là trong các hoạt động tình nghĩa giúp đỡ nhân dân nêu trên.
Nó chính cũng là những cái minh chứng sống động về kết quả của cái việc học tập.
Làm theo tấm gương đạo đức tư tưởng phong cách Hồ Chí Minh.
Và cũng là những cái minh chứng sống động để khẳng định cái kết quả của việc triển khai thực hiện.
Cái chương trình phối hợp giữa.
Thanh niên quân đội và công an đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước cũng đề nghị các tổ chức đoàn, các cơ quan báo chí, truyền thông.
Cần đẩy mạnh phổ biến, nhân rộng các gương điển hình tiên tiến.
Để tạo sự lan tỏa mạnh mẽ trong thanh niên quân đội công an.
Trong toàn lực lượng quân đội công an và rộng hơn nữa là lan tỏa ra toàn xã hội.
Để những tấm gương tốt đẩy lùi những mặt xấu, mặt tiêu cực làm cho xã hội ngày càng tốt đẹp hơn.
Chủ tịch nước tin tưởng bằng ý chí, tài năng và nghị lực sáng tạo.
Tinh thần sung kích, tình nguyện của tuổi trẻ, đoàn viên thanh niên quân đội Công an Nhân dân.
Sẽ tiếp tục lập được nhiều chiến công thành tích to lớn hơn nữa.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân trong thời đại Hồ Chí Minh quang vinh.